Ngày 29 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã xét xử và tuyên án sơ thẩm vụ án tổ chức đưa người khác nhập cảnh vào Việt Nam trái phép, trong đó có một đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc.
Từ năm 2019, ba đối tượng gồm một người Trung Quốc và hai người Việt Nam đã ba lần tổ chức đưa nhiều người Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam trái phép, thu lợi tổng số tiền hơn 214 triệu đồng.
Trước hành vi phạm tội nhiều lần và gây nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên án sơ thẩm xử phạt đối tượng người Trung Quốc 8 năm tù giam và trục xuất khỏi Việt Nam khi đối tượng chấp hành xong hình phạt tù.
Đối tượng người Việt Nam nhận tổng hình phạt là 11 năm tù, kèm theo hình phạt bổ sung, xử phạt 40 triệu đồng mỗi người.